Trong năm 2018, trên địa bàn tỉnh Yên Bái xảy ra 13 trận mưa kèm theo rông lốc lũ quét.
Gây ngập úng, sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, khiến 22 người thiệt mạng và mất tích.
Người bị thương, gần 6.000 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tổng giá trị thiệt hại do thiên tai xảy ra là 1.020 tỷ đồng.
Nhờ sự vào cuộc tích cực của cấp ủy chính quyền, sự chung tay của cả cộng đồng.
Và ý thức tự vươn lên của chính những người dân.
Đến nay đã có hàng trăm hộ dân vùng lũ đã có nhà mới để đón Tết 2019 ấm áp.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái đã chấp thuận cho Ủy ban Nhân dân các huyện Văn Yên.
Văn Chấn, Yên Bình, Lục Yên, Trấn Yên, Mù Cang Chải, Trạm Tấu được triển khai thực hiện 12 dự án công trình.
Sử dụng đất năm 2018 để xây dựng các khu tái định cư tập trung và tái định cư sen ghép.
Cho các hộ bị thiệt hại do thiên tai, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất với tổng.
Diện tích là 12,8 hectare.
Tiêu chuẩn mỗi ô đất tái định cư là 200 đến 250 mét vuông.
Tại các khu tái định cư tập trung như Bản Lùng ở Văn Yên 50 hộ, Nong Mi 25 hộ.
Nà Nội 25 hộ, Phúc Sơn 12 hộ, Nậm 10 ở Văn Chấn gần 100 hộ.
Mú Cái Hồ ở Mù Cang Chải hơn 40 hộ đã xây được nhà mới đón Tết.
Hàng trăm hộ dân thuộc diện tái định cư sen ghép cũng đã dựng xong nhà bảo đảm ba cứng.
Khung cứng, mái cứng, nền cứng, được bố trí gần nguồn điện, nguồn nước.
Đường giao thông theo tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Và từ nay cho đến giữa năm 2019, tỉnh Yên Bái sẽ phấn đấu tái định cư ổn định.
Cho hơn 1.000 hộ dân khỏi diện thiên tai.